Nhằm tăng cường quản lý vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân năm 2020.
Tỉnh Thanh Hóa đã thành lập 3 đoàn kiểm tra liên ngành do Sở Công Thương, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Y tế chủ trì để giám sát và xử lý các vi phạm.
Thanh Hóa có 27 đơn vị hành chính, trong đó bao gồm 11 huyện miền núi.
Đoàn kiểm tra cấp tỉnh chỉ có 3 đoàn, do đó để phủ khắp được hết việc kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu hệ thống Ủy ban nhân dân cấp huyện cũng phải thành lập các đoàn kiểm tra để giám sát các cơ sở kinh doanh thực phẩm trên từng địa bàn.